Tới 6 giờ sáng ngày 30 tháng 3 đã ghi nhận thêm 6 trường hợp mắc mới COVID-19 tại ổ dịch.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh, đơn vị cung cấp dịch vụ cho Bệnh viện Bạch Mai.
Ca bệnh 189, bệnh nhân nữ, 46 tuổi, địa chỉ tại Tân Quang, Nông Cống, Thanh Hóa.
Là nhân viên thuộc bộ phận chuyển phát nước sôi của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh.
Tại các khoa phòng Bệnh viện Bạch Mai.
Hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh.
Tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh 190, bệnh nhân nữ sinh năm 1990.
Ca bệnh 191, bệnh nhân nữ sinh năm 1990.
ca bệnh một trăm chín mươi hai bệnh nhân nữ sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bảy
Ca bệnh 193, bệnh nhân nữ sinh năm 1990.
Ca bệnh 194, bệnh nhân nữ sinh năm 1990.